Tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam tổ chức hội thảo khoa học đề xuất giải pháp đẩy mạnh công tác đưa người lao động đi làm việc ở nước ngoài trên địa bàn các huyện nghèo, xã đặc biệt khó khăn vùng bãi ngang ven biển và hải đảo.
Các đại biểu đã tập trung thảo luận tìm ra các nguyên nhân, giải pháp hiệu quả trong việc tăng cường kết nối giữa các doanh nghiệp và địa phương trong công tác tư vấn, tuyển nguồn, đào tạo người lao động đi làm việc ở nước ngoài.
Tính đến tháng 11 năm nay, tổng số lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài là hơn 597.000 người. Hàng năm số lao động đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng, góp phần giải quyết việc làm khoảng 10% lao động của cả nước.
Theo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, trong thời gian qua, công tác đưa người lao động đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng còn gặp những khó khăn, hạn chế như việc giải quyết hợp đồng cho lao động hết thời hạn hoặc chuyển sang chủ sở hữu mới mà không phải về nước.